Với 330 phiếu thuận và 231 phiếu chống, Hạ viện Anh ngày 9 tháng 1 đã thông qua thỏa thuận của Thủ tướng Boris Johnson.
Về việc đưa nước Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU, qua đó dọn đường để Brexit được thực hiện vào ngày 31 tháng 1 tới, sau nhiều năm trì hoãn.
Toàn bộ 330 phiếu ủng hộ đều là của các nghị sĩ bảo thủ, đảng đã giành thắng lợi trong cuộc bầu cử sớm tháng 12 năm 2019 vừa qua.
Dự luật sẽ được chuyển tiếp lên Thượng viện Anh xem xét trong tuần tới.
Tuy nhiên, theo quy định của Anh, Thượng viện chỉ có vai trò đề xuất hoặc sửa đổi bổ sung với dự luật, chứ không có vai trò bác bỏ hay thông qua như Hạ viện.
Điều này đồng nghĩa với việc Anh chắc chắn sẽ rời EU vào ngày 31 tháng 1 tới.
Sau khi Brexit được Hạ viện Anh thông qua, chính phủ Anh khẳng định hoàn toàn tự tin sẽ hoàn thành đàm phán thỏa thuận thương mại với EU trong thời hạn 11 tháng.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel ngày 9 tháng 1.
Khẳng định ưu tiên hàng đầu của EU trong các cuộc thương lượng sắp tới với Anh sẽ là về các điều kiện tạo sân chơi bình đẳng giữa hai bên.